Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay nắng nóng tiếp tục là hình thái thời tiết chung cho cả ba miền.
Đặc biệt ở khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Vâng, vì vậy mà trước tình hình dịch bệnh căng thẳng như hiện nay, kết hợp với nền nhiệt không mấy dễ chịu.
Quý vị hãy hạn chế tối đa việc ra ngoài, cùng với đó là thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K.
Để bảo vệ bản thân cùng với những người xung quanh.